Sáng nay 20 tháng 2 tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Thường trực Chính phủ đã họp về các giải pháp đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Tuyến đường có chiều dài 51 km với tổng mức đầu tư hơn 9.660 tỷ đồng theo hình thức BOT.
Theo mục tiêu đề ra, dự án sẽ hoàn thành vào năm 2020. Do gặp một số khó khăn vướng mắc, dự án bị chậm tiến độ.
Sau khi lắng nghe ý kiến kết luận cuộc họp, Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng đặc biệt của tuyến cao tốc này.
Đối với sự phát triển của đồng bằng sông Cửu Long và cả nước, đánh giá cao việc các bộ, địa phương, cơ quan liên quan.
Đã vào cuộc đề xuất các phương án xử lý tồn tại vướng mắc đối với dự án.
Thủ tướng yêu cầu cần quan tâm đặc biệt trong chỉ đạo đối với dự án để hoàn thành đúng tiến độ.
Phấn đấu đến năm 2020 thông xe tuyến đường cao tốc này. Cần triển khai dự án nhanh chóng, kịp thời, chất lượng.
Và đồng thời bảo đảm đúng quy định của pháp luật, chống tham nhũng tiêu cực, cho rằng cần tính toán lại phương án tài chính.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần xã hội hóa nguồn lực mạnh mẽ, tích cực giải quyết các tồn tại cũ theo đúng pháp luật.
Và nhất trí việc chuyển cơ quan nhà nước có thẩm quyền chủ đầu tư từ Bộ Giao thông Vận tải về Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang.